Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Trung Thu, nhưng hiện nay thị trường bánh Trung Thu đã bước vào giai đoạn cạnh tranh quyết liệt giữa các thương hiệu để tạo dấu ấn với người tiêu dùng.
Bên cạnh các sản phẩm truyền thống thì để kích cầu tiêu dùng, năm nay các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất đồng loạt đưa ra nhiều dòng sản phẩm mới.
Tự hào hàng Việt Nam tuần này sẽ mang đến bức tranh đầy màu sắc về những chiếc bánh trung thu vừa truyền thống lại vừa cách tân ấn tượng.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những tin chính trong phần đầu của chương trình.
Hàng nghìn chương trình kết nối cung cầu được tổ chức liên tục trong thời gian qua đã giúp tìm đầu ra ổn định cho nhiều sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có 2.283 hợp đồng được ký kết, tạo điều kiện đẩy mạnh việc đưa hàng hóa vào các hệ thống phân phối, mở rộng thị trường cho hàng Việt.
Rất nhiều doanh nghiệp dưới sự hỗ trợ của Bộ Công Thương đã tiếp tục gặp gỡ, trao đổi, tìm hiểu khả năng cung ứng, nhu cầu tiêu thụ để xúc tiến liên kết hợp tác với nhau trong thời gian tới.
Nhờ các hoạt động kết nối cung cầu, hàng hóa được lưu thông thuận lợi, thúc đẩy sản xuất phát triển, người tiêu dùng được sử dụng hàng hóa chất lượng, giá cả hợp lý, mẫu mã phong phú.
Đánh giá cao hiệu quả kết nối cung cầu sau 6 năm triển khai đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Bà Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng Ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam nhấn mạnh.
Đề án đã tổ chức các hoạt động giúp kết nối người tiêu dùng, doanh nghiệp Việt Nam ở các khu vực từ thành thị, vùng sâu, vùng xa đến với các chuỗi hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi hiện đại.
Theo đó, hơn 20.000 điểm bán hàng bình ổn thị trường và hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi bán hàng Việt đã góp phần đảm bảo nhu cầu ngày càng phục vụ tốt cho người tiêu dùng Việt Nam.
Doanh nghiệp đã có sự nỗ lực cải thiện chất lượng sản phẩm. Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng đã có những hỗ trợ kịp thời giúp doanh nghiệp tìm được đầu ra bền vững.
Theo đánh giá của Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam Vcom, đại dịch toàn cầu vừa mang đến thử thách cho thị trường thương mại điện tử, nhưng đồng thời lại là chất xúc tác làm thay đổi mạnh mẽ hành vi người tiêu dùng.
Số liệu của Nielsen tại Việt Nam chỉ ra rằng có đến 35% số người được khảo sát dành nhiều thời gian hơn xem nội dung trực tuyến, 25% tăng các hoạt động mua sắm trực tuyến.
Chuyên gia lưu ý, việc cung cấp dịch vụ tốt hơn là một cách để khuyến khích người dùng mua sắm trực tuyến.
Tận dụng đà tăng trưởng, các nhà bán lẻ Việt Nam đang dần hiện thực hóa ý tưởng đưa cửa hàng thực lên nền tảng kỹ thuật số.
Đặc biệt là họ sẽ dùng các trợ lý cửa hàng để hỗ trợ người tiêu dùng khi họ mua sắm trực tuyến cũng như thu hút khách hàng hơn.
Nhiều chuyên gia nhận định thị trường bánh trung thu năm nay sẽ không ồ ạt mà chọn lọc chất lượng chỉn chu hơn.
Có sự đầu tư về nguyên liệu và cung cách đóng gói, các doanh nghiệp Việt Nam rất tự tin và lạc quan về doanh số của mùa Trung thu năm nay.
Để chuẩn bị cho mùa Trung thu năm nay, các nhà sản xuất Việt Nam đã cho ra mắt rất nhiều các dòng bánh, đa dạng cả về mẫu mã cũng như chủng loại.
Chính vì sự chuẩn bị kỹ càng như vậy.
Nên đại dịch Covid-19 cũng không thể làm giảm đi sức nóng của thị trường bánh trung thu.
Dù đại dịch Covid-19 đã được kiểm soát ổn định, nhưng dư âm với nền kinh tế vẫn nặng nề, kéo theo nhiều thay đổi trên thị trường bánh trung thu năm nay.
Trước hậu quả của đại dịch, người dân coi trọng sức khỏe hơn, đòi hỏi thực phẩm hàng ngày phải đạt tiêu chuẩn an toàn sức khỏe.
Sản phẩm của mình là mới ra, thế nhưng mà chị nghe giới thiệu như thế này thì độ an toàn về thực phẩm là tương đối cao, thì chị sẽ lựa chọn một vài sản phẩm chị mua.
Thực ra cái giá bây giờ nó cũng không quá quan trọng, giá đâu đấy trung bình dao động khoảng 60.000 thì là một cái giá rất là hợp lý rồi.
Khách hàng yêu cầu là hàng phải thiên nhiên, không chất bảo quản và chất lượng là cái yếu tố quyết định cái sự thành công của một sản phẩm.
Cũng như mọi năm, thị trường bánh trung thu năm 2020 có sự góp mặt của nhiều dòng bánh ngoại nhập như Malaysia, Hồng Kông, Đài Loan, Trung Quốc.
Khẩu vị lạ được coi là điểm thu hút của các dòng bánh ngoại.
Tuy nhiên năm nay, cùng với sự chú trọng về chất lượng, các doanh nghiệp nội địa cũng tập trung đa dạng hóa các dòng bánh trung thu với nhiều vị đa dạng như bánh nhân phô mai, bánh lava hay bánh dành cho người ăn kiêng để thu hút người tiêu dùng.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp vẫn khá lạc quan với doanh thu của thị trường năm nay.
Để mà đáp ứng được cái việc mà hàng luôn chất lượng thì chúng tôi sản xuất hàng ngày với số lượng hạn chế và trung bình mỗi ngày chúng tôi bán được khoảng 3 5 triệu.
Năm nay thì theo cảm nhận của tôi, khách hàng cũng hạn chế ra ngoài.
Thành ra những cái cửa hàng mà bán hàng tại ngoài đường thì sẽ hơi khó khăn một chút.
Tuy nhiên thì chúng tôi có sự chuẩn bị tương đối là tốt.
Dòng bánh trưng bày rất là phong phú, cộng với lại sự ra mắt của sản phẩm mới đã được khách hàng đón nhận.
Và tôi kỳ vọng năm nay cái thị trường bánh trung thu, đặc biệt là tại AEON, sẽ vẫn tăng trưởng 130.
Bệnh dịch làm ảnh hưởng không nhỏ tới thói quen mua sắm, nhưng Trung thu với người Việt là một dịp đặc biệt nên nhiều người vẫn sẵn sàng chi tiêu cho khoản quà bánh này.
Theo dữ liệu của Vietnam Finance, tổng sản lượng bánh trung thu năm 2020 của toàn thị trường sẽ nằm trong khoảng 4.000 đến 4.500 tấn bánh các loại.
Đến đây, chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.